Ngày 25 tháng 5 tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La diễn ra ngày hội hái quả năm 2015.
Sự kiện nhằm quảng bá giới thiệu thương hiệu mận Mộc Châu đến với người dân, du khách trong nước và quốc tế.
Tham dự có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Tham gia ngày hội hái quả, du khách được tham gia nhiều hoạt động do người dân địa phương tổ chức như.
Thi hái mận, thi thưởng thức mận, trưng bày các gian hàng nông nghiệp.
Thông qua những hoạt động này đã tạo cơ hội để những người trồng mận giao lưu, học hỏi, nâng cao kiến thức, kinh nghiệm trồng mận.